Ubnd tp Hcm cũng vừa chấp thuận hỗ trợ người bán vé số lưu động với số tiền 750.000 đồng một người.
Đây là tin vui đối với những người bán vé số đang gặp khó khăn do việc tạm dừng hoạt động phát hành xổ số kiến thiết.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có gần 12.000 người bán vé số dạo gặp khó khăn do dịch Covid-19 tác động, làm giảm thu nhập, ngưng việc làm.
Để giúp người bán vé số có tiền trang trải trong những ngày này.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm sẽ hỗ trợ với mức 750.000 đồng một người. Kinh phí chi từ quỹ phòng chống dịch COVID-19 của thành phố.
Thành phố cũng giao Sở Lao động Thương binh và Xã hội phối hợp với Ủy ban Nhân dân các quận huyện.
Ra soát, tổng hợp danh sách người bán vé số lưu động để nhanh chóng triển khai, sớm đưa tiền hỗ trợ đến tay người bán vé số.
Trước đó, Hội Chữ thập đỏ tp hcm phối hợp công ty xổ số kiến thiết tp hcm.
Trao tặng phần quà cho 2.000 người bán vé số dạo cần hỗ trợ khẩn cấp do ảnh hưởng của dịch bệnh.